Văn phòng Tổng thống Ukraine thông báo Tổng thống Volodymyr Zelensky vào ngày hôm qua.
Đã đến thăm binh sĩ nước này trên chiến tuyến ở khu vực Kharkiv, đông bắc Ukraine.
Chuyến thăm này đánh dấu lần xuất hiện chính thức đầu tiên của ông Zelensky bên ngoài thủ đô Kiev.
Kể từ khi Nga bắt đầu thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào ngày 24 tháng 2.
Trang web của văn phòng Tổng thống Ukraine dẫn phát biểu của ông Zelensky tuyên dương.
Những người lính và nhà lãnh đạo này còn trao quà tặng cho các quân nhân.
Trong khi đó, Cục Tình báo Quân sự Ukraine cho biết việc sản xuất tên lửa đất đối không.
Xe tăng và nhà máy đóng tàu của Nga đã bị cản trở bởi các lệnh trừng phạt và thiếu các linh kiện liên quan.
Theo đại diện của Cục Tình báo Quân sự Ukraine, quân đội Nga đã cạn kiệt 60% kho dự trữ vũ khí chính xác cao.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé